Trong bối cảnh Việt Nam đã mở cửa trở lại, đón du khách nội địa và quốc tế đến du lịch.
Mới đây, tỉnh Thanh Hóa cho biết sẽ không áp dụng các biện pháp cách ly người đến từ vùng dịch.
Các hoạt động dịch vụ được hoạt động trở lại và không hạn chế về thời gian, số lượng người, công suất đón và phục vụ khách.
Ông Đầu Thanh Tùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa ký công văn điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Phục vụ mở cửa hoạt động du lịch trong bối cảnh thích ứng linh hoạt.
Theo đó, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các ngành, địa phương tiếp tục chỉ đạo các tổ chức triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ đạo của chính phủ, hướng dẫn của các bộ ngành trung ương và của tỉnh, tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Mất cảnh giác khi thực hiện chủ trương mở cửa trở lại các hoạt động du lịch và triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Phù hợp trong tình hình mới ở tất cả hoạt động du lịch trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân, du khách có kiến thức, kỹ năng tự bảo vệ bản thân mình.
Thực hiện đầy đủ, nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp tham gia hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch phải thực hiện đăng ký điểm đến an toàn.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ không áp dụng các biện pháp cách ly đối với người đến từ vùng có dịch.
Các dịch vụ được hoạt động trở lại và không quy định hạn chế về thời gian, số lượng người tập trung.
Về công suất đón và phục vụ khách tại các khu du lịch, điểm du lịch, di tích, danh thắng, văn hóa, lịch sử.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch, các hoạt động ngoài trời, các hoạt động tập trung đông người, trừ vùng có dịch COVID-19 ở cấp độ 4.
Địa phương này cũng yêu cầu các tổ chức, đơn vị, cá nhân chuẩn bị đầy đủ các điều kiện đón, phục vụ khách du lịch an toàn.
Xây dựng kế hoạch và phương án sẵn sàng xử lý sự cố, có biện pháp hỗ trợ khách du lịch.
Bố trí phòng cách ly đối với du khách mắc covid mười chín tại cơ sở lưu trú theo quy định.
Đồng thời chịu trách nhiệm trước pháp luật nếu vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Khuyến cáo đối với các khách du lịch phải là người đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín theo quy định.
Hoặc có chứng nhận đã khỏi bệnh covid mười chín hoặc các giấy tờ tương đương xác nhận đã khỏi bệnh covid mười chín do cơ quan có thẩm quyền công nhận.
Trong thời gian quy định, phải cài đặt ứng dụng phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Tự theo dõi sức khỏe và đảm bảo tuân thủ các biện pháp phòng ngừa, kiểm soát lây nhiễm theo quy định.
Tuân thủ các quy định của điểm đến, quy định hướng dẫn của đơn vị cung ứng dịch vụ du lịch.
Đối với khách du lịch quốc tế phải được xét nghiệm và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Có bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm du lịch có nội dung chi trả điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm theo đúng quy định hiện hành.
Nối tiếp bản tin của chúng tôi là dự báo tình hình thời tiết tại Việt Nam trong tháng.
Thưa quý vị, theo dự báo, đầu tháng 4 có các đợt không khí lạnh hoạt động mạnh hơn trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Sau đó sẽ suy giảm dần về cường độ, nửa cuối tháng 4 sẽ xuất hiện nắng nóng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa đưa ra dự báo thời tiết trong tháng.
Theo đó, trong khoảng nửa đầu tháng 4, có các đợt không khí lạnh hoạt động mạnh hơn trung bình nhiều năm. Cùng thời kỳ.
Sau đó sẽ suy giảm dần về cường độ. Đồng thời, khả năng có xuất hiện xoáy thuận nhiệt đới trên khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Đặc biệt, nắng nóng có khả năng xuất hiện tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ, miền Đông Nam Bộ.
Một số nơi thuộc miền Tây Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên trong khoảng nửa cuối tháng 4.
Cụ thể, trong 10 ngày đầu tháng, từ mùng 1 đến mùng 10 tháng 4, 2 ngày đầu.
Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh sau suy yếu dần và lệch ra phía đông.
Sau có khả năng bổ sung yếu và đêm ngày năm tháng 4.
Khu vực Bắc Bộ có mưa rào và rải rác có dông trong.
Ngày đầu, sau có mưa vài nơi, ngày hửng nắng trời rét.
Từ ngày năm tháng 4, trời rét về đêm và sáng.
Các tỉnh miền Trung chịu ảnh hưởng của gió đông bắc kết hợp với rãnh thấp xích đạo hoạt động mạnh.
Và nâng trục dần lên phía Bắc, có mưa dông diện rộng.
Trong đó Trung Trung Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to trong 2 ngày đầu.
Sau giảm dần về lượng và vùng mưa dịch chuyển xuống khu vực Nam Trung Bộ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ do ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo hoạt động mạnh.
Mưa xuất hiện nhiều ngày, trong đó mưa tập trung nhiều nơi trong khoảng thời kỳ 4 đến 5 ngày đầu tháng.
Tổng lượng mưa tại Bắc Bộ và Thanh Hóa đến Nghệ An phổ biến từ khoảng 20 đến 40 mm, có nơi cao hơn.
Khu vực Bắc Trung Bộ phổ biến từ 20 40 mm, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận phổ biến từ 80 đến 150 mm.
Trong đó, khu vực Trung Trung Bộ từ 150 đến 250 mm, có nơi cao hơn.
Tây Nguyên phổ biến từ 20 đến 50 mm.
Nam Bộ phổ biến từ 50 100 mm, có nơi cao hơn.
Nhiệt độ trên phạm vi cả nước phổ biến ở mức thấp hơn từ 0,5 đến 1,5 độ C so với trung bình nhiều năm.
Riêng khu vực phía Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ thấp hơn từ 2 đến 3 độ C, có nơi thấp hơn.
Thời kỳ 10 ngày giữa tháng từ 11 đến ngày 20 tháng 4, nhiệt độ trung bình phổ biến xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Tổng lượng mưa tại Bắc Bộ phổ biến từ 5 đến 15 mm, Trung Bộ từ 15 đến 30 mm, có nơi cao hơn.
Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến từ 30 năm mươi mm, có nơi cao hơn.
Thời kỳ 10 ngày cuối tháng, từ 21 đến ngày 30 tháng 4, nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Tổng lượng mưa trên hầu khắp cả nước phổ biến từ 30 đến 60 mm, có nơi cao hơn.
Dự báo, Bắc Bộ, nhiệt độ trung bình phổ biến ở mức xấp xỉ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Trung Bộ có nhiệt độ trung bình phổ biến thấp hơn 0,5 đến 1 độ C so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tây Nguyên và Nam Bộ nhiệt độ trung bình phổ biến xấp xỉ so với trung bình của nhiều năm.